Vào ngày 18 tháng 3, Tỉnh ủy Cao Bằng tổ chức hội nghị công bố quyết định của Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh.
Về việc sát nhập Đảng bộ huyện Trà Lĩnh và Đảng bộ huyện Trùng Khánh thành Đảng bộ huyện Trùng Khánh.
Sau khi sáp nhập huyện Trà Lĩnh và huyện Trùng Khánh, huyện mới có tên là huyện Trùng Khánh.
Huyện Trùng Khánh có diện tích trên 688 km vuông, dân số trên 70 người với 21 xã thị trấn.
Đảng bộ huyện Trùng Khánh có 37 tri bộ, đảng bộ trực thuộc với trên 6.000 đảng viên.
Tại hội nghị, Tỉnh ủy Cao Bằng cũng công bố quyết định chỉ định Ban chấp hành, Ban thường vụ.
Bí thư, Phó Bí thư Đảng bộ huyện Trùng Khánh, nhiệm kỳ 2015-2020.
Đồng chí Phạm Văn Cao được chỉ định giữ chức vụ Bí thư huyện ủy Trùng Khánh.